Với mục đích tái cấu trúc nền tài chính quốc gia hướng đến phát triển nhanh, toàn diện và bền vững.
Sáng 20 tháng 9 tại Hà Nội, Diễn đàn Tài chính Việt Nam 2018 đã được Bộ Tài chính tổ chức.
Với sự tham gia của hơn 300 đại biểu đến từ các tổ chức quốc tế và các bộ ban ngành liên quan.
Đây là diễn đàn thường niên do Bộ Tài chính tổ chức từ năm 2000.
Với chủ đề Tái cấu trúc nền tài chính quốc gia hướng đến phát triển nhanh toàn diện và bền vững của Việt Nam.
Diễn đàn Tài chính Việt Nam 2018 được thực hiện với sự hỗ trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Thông qua dự án quản trị nhà nước, Liên minh châu Âu EU thông qua dự án hiện đại hóa tài chính công.
Với 4 phiên thảo luận, diễn đàn nhằm tập hợp trí tuệ của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Các nhà quản lý, các chủ thể, khách thể thụ hưởng và chịu tác động của các chính sách có liên quan trong và ngoài nước.
Để cùng thảo luận, chia sẻ các nghiên cứu, các quan điểm để hình thành một.
Hệ thống các luận cứ khoa học cho việc đề xuất kiến nghị về tái cấu trúc nền tài chính quốc gia.
Hướng đến phát triển nhanh, toàn diện và bền vững.
Thành công của Diễn đàn Tài chính Việt Nam năm 2018 sẽ là động lực quan trọng để Bộ Tài chính tổ chức.
Diễn đàn tài chính trong các năm tiếp theo, mở rộng không gian khoa học của ngành tài chính.
Tạo tiền đề cho những sáng kiến đối với các vấn đề về kinh tế tài chính đang được quan tâm.